Tại thành phố Hà Giang, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương cùng các đồng chí lãnh đạo Trung ương và địa phương đã tham dự lễ động thổ.
Dự án trung tâm thương mại, khách sạn và nhà ở Shop House Vincom Hà Giang của tập đoàn Vingroup.
Dự án trung tâm thương mại, khách sạn và nhà ở Shop House Vincom là công trình trọng điểm.
Trong kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Hà Giang.
Dự án được quy hoạch đồng bộ, phù hợp với định hướng quy hoạch phát triển đô thị thành phố Hà Giang.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt. Đây cũng sẽ là điểm đến thu hút người dân địa phương và du khách.
Góp phần tăng trưởng lĩnh vực du lịch, dịch vụ của Hà Giang.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang luôn cam kết sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Chủ động đồng hành cùng tập đoàn Vingroup, bảo đảm tiến độ thực hiện các chương trình.
Dự án theo phương châm doanh nghiệp phát tài, Hà Giang phát triển.